Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay ngày 6 tháng 3. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Thành phố Hồ Chí Minh có thể đón mưa rào sau chuỗi ngày nắng nóng gay gắt. Động đất 4 độ Richter tại Kon Tum. Nhật Bản ghi nhận mùa đông ấm bất thường.
Mở đầu chương trình là những cập nhật mới nhất về tình hình thời tiết tại miền Bắc.
Thưa quý vị, từ sáng mùng 6 tháng 3, bầu trời thành phố Hồ Chí Minh âm u, không có nắng.
Một số nơi bầu trời còn xuất hiện mây đen, việc này khiến không khí đỡ oi bức hơn những ngày trước đó.
Ông Lê Đình Quyết, trưởng phòng dự báo khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ thông tin.
Thời tiết Nam Bộ có mây thay đổi, sương mù nhẹ vài nơi như Cần Thơ, Bến Tre, Trà Vinh và Bạc Liêu.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, thời tiết có mây thay đổi không mưa, nhiệt độ đo được là 28 độ C, độ ẩm là.
89%. Đến chiều nay, thời tiết Nam Bộ tiếp tục có mây thay đổi, không mưa, nắng nóng gia tăng xảy ra diện rộng.
Nắng nóng gay gắt ở các tỉnh miền Đông, còn miền Tây cục bộ có nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở miền Đông từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Trong khi đó, các tỉnh miền Tây từ 32 đến 35 độ C, có nơi trên 35 độ C.
Dự báo từ ngày bảy tháng 3 đến ngày 10 tháng 3.
Thời tiết Nam Bộ sẽ có nắng nóng và không mưa.
Đến giữa tuần tháng 3, thời tiết khu vực Nam Bộ phổ biến không mưa, ngày nắng.
Nắng nóng với nhiệt độ cao nhất 35 ba mươi 37 độ C xuất hiện trên diện rộng ở miền Đông và ven biên giới Tây Nam trong nhiều ngày.
Rất ít khả năng có mưa trái mùa, nếu có chỉ là mưa không đáng kể.
Tuần cuối tháng 3, thời tiết phổ biến không mưa, một vài ngày cuối tháng có khả năng có mưa vài nơi với lượng nhỏ.
Một vài ngày có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao trên 37 độ C.
Ở khu vực miền Đông và một vài nơi ở miền Tây, cơ quan khí tượng khuyến cáo người dân đề phòng khả năng thiếu nước ngọt cho sinh hoạt, đời sống và cây trồng do nắng nóng gay gắt diện rộng nhiều đợt dài ngày.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho 5 thành phố chính trong hôm nay.
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng và đêm có sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, nhiệt độ từ 18 đến 28.
Độ.
Thành phố Vinh.
Mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 22 đến 32 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây, không mưa, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh nhiều mây, không mưa, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Thưa quý vị, mới đây một trận động đất với độ lớn 4 độ Richter đã xảy ra tại huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Như vậy, tính từ đầu tháng 2 năm 2024 đến nay, trên địa bàn này đã xảy ra 18.
Trận động đất nhỏ, động đất kích thích.
Trưa ngày 5 tháng 3, tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum, xảy ra trận động đất có độ lớn 4 độ, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Thông tin từ Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam cho biết.
Trận động đất trên xảy ra vào lúc 12 giờ 49 phút tại tọa độ 14,824 độ Vĩ Bắc, 108.

Hiện Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần vẫn đang tiếp tục theo dõi trận động đất trên.
Cùng với trận động đất vừa xảy ra, tính từ đầu tháng 2 năm 2024 đến nay, trên địa bàn huyện Con Plong đã xảy ra 18 trận động đất nhỏ.
Trong đó, ngày xảy ra nhiều trận động đất nhất là ngày bảy tháng 2 với 9 trận, trận động đất có độ lớn cao nhất là 4 độ.
Trước đó trong tháng 1, trên cả nước cũng đã xảy ra 8 trận động đất với độ lớn từ 2,5 đến 2,8 độ.
Trong số này có 6 trận động đất xảy ra ở huyện Con Plong.
Theo Viện Vật lý Địa cầu, động đất tại khu vực huyện Con Plong xảy ra thường xuyên và liên tục kể từ năm 2021 đến nay.
Khu vực này ghi nhận trận động đất có độ lớn cao nhất trong nhiều năm trở lại đây là 4,7 độ, xảy ra vào chiều ngày 23 tháng 8 năm 2022.
Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu Nguyễn Xuân Anh cho biết, từ tháng 6 năm 2021, đơn vị này đã cử cán bộ đến khu vực này.
Để thiết lập thêm các trạm quan trắc nhằm tìm hiểu rõ hơn và cảnh báo kịp thời các hiện tượng địa chấn nguy hiểm.
có thể xảy ra trong tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một
Đại diện Viện Vật lý Địa cầu cũng cho hay tất cả các trận động đất xảy ra trong 2 tháng đầu năm 2024 là động đất kích thích.
Thông thường những trận động đất có độ lớn dưới 5 độ được xem là động đất nhỏ, ít khi gây rủi ro thiên tai.
Những trận động đất từ 5 đến 6 độ trở lên là động đất trung bình, nguy cơ xảy ra rủi ro thiên tai.
Từ 6 trở lên là động đất lớn, nguy cơ xảy ra rủi ro thiên tai rất cao.
Xin được chuyển sang tin tức thời tiết thế giới đáng chú ý.
Mới đây, Ủy ban phân tích tình hình thời tiết của cơ quan.
Khí tượng Nhật Bản cho biết, mùa đông năm nay tại quốc gia Đông Bắc Á này ấm bất thường.
Với nhiệt độ trung bình được ghi nhận là mức cao thứ hai kể từ khi bắt đầu công tác thống kê hồi năm 1898.
Theo phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Tokyo, số liệu thống kê cho thấy mùa đông tại Nhật Bản.
Được tính từ tháng 12 năm 2023 đến tháng 2 năm 2024, có nhiệt độ cao hơn mức bình thường 1,27 độ C.
Và cao thứ hai trong lịch sử, chỉ sau mức kỷ lục 1,43 độ C được ghi nhận trong năm 2020.
Trong đó, 31 trên 153 điểm quan sát khí tượng trên cả nước ghi nhận mức nhiệt độ cao nhất từ trước đến nay.
Theo các chuyên gia, ngoài ảnh hưởng do trái đất nóng lên, một nguyên nhân khác gọi là hiện tượng gió Tây.
Còn gọi là dòng khí cận nhiệt đới đã đổi hướng nhiều hơn về phía Bắc gần Nhật Bản.
Làm gia tăng thêm khoảng thời gian không khí ấm bao phủ lên quốc gia này.
Ngoài ra, hiện tượng trên còn dẫn đến sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm ở một số khu vực trong mùa đông.
Với khu vực phía đông Nhật Bản và quần đảo Okinawa.
Amami có mức biến động nhiệt độ cao thứ ba trong lịch sử.
Các chuyên gia khí tượng cho rằng, cùng với việc Nhật Bản ghi nhận nhiệt độ trung bình 3 mùa liên tiếp.
Từ mùa xuân đến mùa thu năm ngoái, thì đây cũng là hiện tượng thời tiết bất thường.
Và khả năng cao là mùa hè năm nay sẽ có nhiều đợt nắng nóng kỷ lục.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên cả ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn.
Sương mù dài rác.
Trung Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi.
Nam Bộ có mây, ngày nắng.
Miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc có nơi nắng nóng, đêm không mưa, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 18 21 độ, có nơi dưới 17 độ.
Nhiệt độ cao nhất 28 ba mươi một độ.
Riêng khu Tây Bắc 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây có mưa nhỏ vài nơi.
Sáng và đêm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 18 hai mươi một độ, vùng núi có nơi dưới 17 độ.
Nhiệt độ cao nhất 26 hai mươi chín độ, có nơi trên 30 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Ngày nắng, riêng khu vực vùng núi phía Tây có nắng nóng.
Đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ, sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 20 hai mươi ba độ, có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc 30 ba mươi ba độ, phía Nam 32 ba mươi năm độ.
Riêng vùng núi phía Tây 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 22 hai mươi năm độ, nhiệt độ cao nhất 30 ba mươi ba độ, có nơi trên 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 19 hai mươi hai độ, có nơi dưới 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực Nam Bộ có mây ngày nắng, miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 23 26 độ, nhiệt độ cao nhất 32 35 độ.
Riêng miền Đông 34 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Nam đến Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Sóng cao 1 đến 2 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, sóng cao 0,5 đến 1,5 m. Thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng.
gió nhẹ sông cao năm một năm m